Tại Đà Nẵng, trước tình hình sốt xuất huyết đang có chiều hướng gia tăng với số ca mắc lên tới gần 3.500 trường hợp.
Tăng 2,7 lần so với cùng kỳ năm 2018. Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo các sở ban ngành khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống bệnh sốt xuất huyết trong thời gian tới.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng yêu cầu các địa phương tăng cường giám sát, phát hiện sớm và xử lý triệt để các ca bệnh.
Ổ dịch sốt xuất huyết, chủ động phun hóa chất diệt mũi tại các khu vực có nguy cơ bùng phát dịch cao.
Truyền thông phòng chống dịch bệnh, tổ chức tốt các hoạt động điều trị, hạn chế thấp nhất các trường hợp tai biến và tử vong.
Chuẩn bị sẵn sàng các nguồn lực kịp thời đáp ứng các tình huống của dịch bệnh.
Trong đó cần tổ chức dọn vệ sinh khu vực trường học, phun hóa chất diệt muỗi vì đây là thời điểm chuẩn bị bắt đầu năm học mới.